Nga vẫn để ngỏ cánh cửa khôi phục sáng kiến ngũ cốc Biển Đen với điều kiện Mỹ phải thực sự dỡ bỏ các rào cản trừng phạt.
Đại sứ Nga tại Mỹ vào ngày hôm nay đã đưa ra tuyên bố này trong bối cảnh các bên liên quan đều đang thúc đẩy nỗ lực nối lại thỏa thuận.
Đại sứ Nga tại Mỹ Anatoly Antonov nêu rõ, giới chức Nga, cả cấp cao nhất, đã nhiều lần nhấn mạnh cơ hội khôi phục hoạt động của sáng kiến ngũ cốc Biển Đen vẫn luôn rộng mở.
Chỉ cần đảm bảo các yêu cầu chính đáng của phía Nga được đáp ứng, thì những thỏa thuận do Thổ Nhĩ Kỳ làm trung gian sẽ được thực thi nghiêm túc.
Đại sứ Antonov tái khẳng định các thỏa thuận nêu trên không chỉ bao gồm phần việc của Ukraine mà còn cả bản ghi nhớ không kém phần quan trọng giữa Nga và Ban thư ký Liên Hợp Quốc.
Về vấn đề xuất khẩu các sản phẩm thực phẩm và phân bón của Moscow ra thị trường thế giới.
Trước đó, ngày 10 tháng 9, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cũng tái khẳng định sẽ quay trở lại thỏa thuận nếu các điều kiện của Moscow liên quan đến hoạt động xuất khẩu ngũ cốc và phân bón của nước này ra thị trường toàn cầu được đáp ứng.
Trong khi đó, Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan tuyên bố Washington hiện không nhận thấy triển vọng các bên nhanh chóng quay trở lại thỏa thuận vì Moscow đang thay đổi các yêu cầu trong vấn đề.